Mới đây, Bộ Y tế vừa có công văn đề nghị các cơ sở sản xuất, nhập khẩu test xét nghiệm SARS-CoV-2.
Khẩn trương báo cáo các thông tin khả năng cung ứng và giá bán tại thời điểm hiện tại.
Bao gồm các sản phẩm chưa được cấp giấy phép nhập khẩu, cấp số lưu hành, cơ sở có nhu cầu kinh doanh.
Cụ thể, các đơn vị báo cáo về khả năng cung ứng test xét nghiệm SARS-CoV-2.
Với các thông tin về tên, chủng loại test xét nghiệm, hãng, nước sản xuất, cung ứng.
Thông tin về lưu hành sản phẩm, thông số kỹ thuật của sản phẩm, khả năng cung ứng theo tháng.
Giá bán theo đơn vị đóng gói nhỏ nhất là đồng và các thông tin khác có liên quan.
Đồng thời, Bộ Y tế cũng đề nghị các đơn vị báo cáo về các khó khăn, vướng mắc.
Trong quá trình thực hiện sản xuất, nhập khẩu test xét nghiệm SARS-CoV-2 nếu có.
Các cơ sở chịu trách nhiệm trước pháp luật về tính chính xác, hợp pháp của toàn bộ thông tin công bố với Bộ Y tế.
Bộ Y tế sẽ tổng hợp và báo cáo chính phủ, đồng thời thông báo cho các đơn vị địa phương.
Thông tin test xét nghiệm SARS-CoV-2 đã được cấp phép để tham khảo trong quá trình quyết định mua test xét nghiệm SARS-CoV-2.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn còn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ cập nhật thường xuyên và lắng nghe phản hồi của khán giả.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi cũng rất mong nhận được ý kiến của tất cả cộng đồng.